Về phía Liên Hợp Quốc, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vừa tuyên bố chi 20 triệu đô la Mỹ.
Từ quỹ cứu trợ khẩn cấp cho hoạt động cứu trợ tại Ukraine.
Ông Guterres khẳng định Liên Hợp Quốc sẽ hỗ trợ hết sức những người cần được giúp đỡ.
Và nhấn mạnh việc bảo vệ người dân phải là mục tiêu ưu tiên hàng đầu trong tình hình hiện nay.
Phát biểu với báo giới tại trụ sở Liên Hợp Quốc tại New York, ông Guterres tái khẳng định.
Tất cả cần tuân thủ luật nhân đạo và nhân quyền quốc tế, đồng thời bày tỏ hy vọng.
Những quyết sách của các bên trong vài ngày tới sẽ tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc.
Cùng ngày, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Abdullah Shahid cũng ra thông cáo kêu gọi.
Các bên ngừng bắn, giảm căng thẳng và trở lại đối thoại, đàm phán ngoại giao.
Ông nhấn mạnh ưu tiên hàng đầu lúc này là đảm bảo an toàn cho người dân Ukraine.
Cũng như đảm bảo cho họ được tiếp cận các nguồn cứu trợ.
Trong khi đó, điều phối viên nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Ukraine, bà Osnat Lubrani.
Khẳng định quyết tâm sát cánh cùng người dân Ukraine.
Theo đó, những nhân viên cứu trợ nhân đạo của Liên Hợp Quốc có mặt tại thực địa.
Sẽ hỗ trợ người dân hết sức có thể.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cũng lên tiếng kêu gọi các bên tôn trọng các nghĩa vụ quốc tế.
Bảo vệ trẻ em và đảm bảo cho các nhân viên cứu trợ nhân đạo.
Có thể tới thực địa một cách nhanh chóng và an.